Sinh năm 1994, trú tại xã Liêng Srong, huyện Đam Rông. Từ những chứng cứ thu thập tại hiện trường, cơ quan điều tra đã triệu tập đối tượng.